Những ngày qua, Hà Nội liên tục có số ca F tăng cao lên đến vài trăm ca.
Tối ngày 3 tháng 12, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã đưa ra đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19.
Xét đề nghị của Sở Y tế tại tờ trình số 21223 trên TTR SIT ngày 3 tháng 12 về việc xem xét công bố mức độ dịch trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội thông báo cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố với các tiêu chí.
Một, về tỷ lệ mắc mới tại cộng đồng, trên dân số, trên thời gian và tiêu chí thứ hai về độ bao phủ vaccine.
Theo kết quả đánh giá cấp độ dịch mới nhất được cập nhật tới ngày 3 tháng 12, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã có điều chỉnh cấp độ dịch thuộc cấp quận, huyện, thị xã và cấp xã, phường so với báo cáo đánh giá một tuần trước.
Cụ thể, hiện thủ đô vẫn đang ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình tương ứng với màu vàng trong phòng chống dịch COVID-19 như cách đây một tuần.
Cùng với đó, 7 quận huyện thị xã ở cấp 1.
Nguy cơ thấp tương ứng với màu xanh, giảm 12 quận, huyện so với công bố vào ngày 26 tháng 11.
Quận huyện ở cấp độ 2, tăng 12 quận huyện.
Về cấp xã phường, có 523 địa phương ở cấp độ 1, giảm 12 xã phường.
Ba địa phương ở cấp độ 2, tăng 11 xã phường và 3 phường ở cấp độ 3, nguy cơ cao tương ứng với màu cam, tăng một phường và không có địa bàn nào cấp độ 4.
Trong mười bốn ngày gần đây, trên địa bàn thành phố ghi nhận 4.650 ca.
Cộng đồng, tương ứng với tỷ lệ 28 ca cộng đồng trên 100.000 dân trên tuần.
Như vậy, hiện thành phố vẫn đang ở cấp độ 2.
Trong đó có 7 quận huyện thị xã ở cấp độ 1 gồm Ba Vì, Phú Xuyên, Phúc Thọ, Sóc Sơn, Sơn Tây, Thạch Thất và Ứng Hòa, 23 quận huyện còn lại ở cấp độ 2.
Ngoài ra, trong 14 ngày gần đây, trên địa bàn thành phố có 3 phường ghi nhận nhiều ca bệnh cộng đồng gồm.
Phường Phố Huế, quận Hai Bà Trưng, phường Khâm Thiên, quận Đống Đa và phường Trung Phụng, quận Đống Đa.
Theo đánh giá cấp độ dịch, ba phường này ở cấp độ ba.
Còn lại, trong số 576 xã, phường, thị trấn, có 523 xã, phường, thị trấn ở cấp độ 1 và 53 xã, phường, thị trấn ở cấp độ 2.
Hiện tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín trên địa bàn thành phố là 94,2%, đã đạt tỷ lệ tối thiểu là 70%.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ hai liều vaccine là 82,33%, đạt tỷ lệ tối thiểu là 80%.
Theo công bố này, học sinh lớp 10, 11, 12 ở các phường, xã, thị trấn của 30 quận, huyện, thị xã có mức độ dịch ở cấp độ 1 được trở lại trường học tập vào ngày 6 tháng 12.
F điều trị tại nhà, Hà Nội yêu cầu treo biển cảnh báo tại cửa.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành phương án số 276 về cách ly, quản lý, theo dõi, khám và điều trị tại nhà đối với người nhiễm COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, người bệnh F được điều trị tại nhà là người nhiễm covid mười chín.
Được khẳng định dương tính bằng xét nghiệm RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên không có triệu chứng lâm sàng.
Hoặc có triệu chứng lâm sàng ở mức độ nhẹ như sốt, ho khan, đau họng, nghẹt mũi, mệt mỏi, đau đầu, đau mỏi cơ, tê lưỡi.
Cùng với đó, không có các dấu hiệu của viêm phổi hoặc thiếu oxy, nhịp thở 20 lần trên phút, SpO2 lớn hơn 97% khi thở khí trời.
Không có thở bất thường như thở rên, rút lõm lồng ngực, phập phồng cánh mũi, thở khò khè, thở rít khi hít vào.
Về độ tuổi, trẻ em trên 3 tháng tuổi, người lớn dưới 49 tuổi và chưa phát hiện bệnh lý nền, đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Sức khỏe chưa có dấu hiệu bất thường, không đang mang thai.
Theo hướng dẫn của Hà Nội, F cũng phải đáp ứng các yêu cầu như tự chăm sóc bản thân như ăn uống, tắm rửa, giặt quần áo, vệ sinh.
Biết cách đo thân nhiệt, có khả năng tự dùng thuốc theo đơn thuốc của bác sĩ, có khả năng liên lạc với nhân viên y tế để được theo dõi.
Giám sát và khi có tình trạng cấp cứu, có khả năng giao tiếp và sẵn có phương tiện liên lạc như điện thoại, máy tính.
Trường hợp người nhiễm covid mười chín không có khả năng tự chăm sóc, gia đình phải có người chăm sóc đáp ứng các tiêu chí, văn bản nêu.
Về cơ sở vật chất, trang thiết bị đảm bảo cách ly y tế tại nhà, thành phố yêu cầu là nhà ở riêng lẻ, căn hộ trong khu tập thể, khu trung cư.
Trước cửa nhà có biển cảnh báo nền đỏ chữ vàng, địa điểm cách ly y tế, chống dịch COVID-19, có thùng màu vàng có biểu tượng chất thải lây nhiễm có dán nhãn.
Chất thải có nguy cơ chứa SARS-CoV-2 để đựng trang phục phòng hộ cá nhân của nhân viên y tế thải bỏ.
Cùng với đó, phải có phòng cách ly riêng, khép kín và tách biệt với khu sinh hoạt chung của gia đình.
Lãnh đạo Hà Nội cũng khuyến khích lắp camera để giám sát người cách ly.
Phòng cách ly phải đáp ứng các yêu cầu phải có nhà vệ sinh, nhà tắm dùng riêng, có đủ dụng cụ vệ sinh cá nhân.
Xà phòng rửa tay, nước sạch, dung dịch sát khuẩn tay chứa ít nhất 60% cồn, có dụng cụ đo thân nhiệt cá nhân trong phòng.
Trong phòng cách ly có thùng đựng chất thải có màu vàng, có nắp đậy mở bằng đạp chân.
Có túi lót màu vàng để đựng chất thải gồm khẩu trang, khăn, giấy lau mũi miệng.
Có rán nhãn chất thải có nguy cơ chứa SARS cov 2, thùng đựng chất thải sinh hoạt.
Có nắp đậy mở bằng đạp chân và có túi lót màu xanh để đựng chất thải sinh hoạt khác.
Một yêu cầu khác là không được dùng điều hòa trung tâm, có thể dùng điều hòa riêng.
Đảm bảo thông thoáng khí, tốt nhất nên thường xuyên mở cửa sổ, có máy giặt hoặc xô chậu đựng quần áo để người cách ly tự giặt.
Có chổi, cây lau nhà, giẻ lau, hay xô và dung dịch khử khuẩn hoặc chất tẩy rửa thông thường.
Để người cách ly tự làm vệ sinh khử khuẩn phòng, phòng cách ly phải được vệ sinh khử khuẩn hàng ngày.
Phải trang bị đầy đủ phương tiện phòng hộ cá nhân phòng chống lây nhiễm, gồm khẩu trang y tế.
Găng tay y tế, giày, kính bảo hộ, quần áo để người nhà sử dụng khi bắt buộc phải tiếp xúc gần với người cách ly.
Bố trí bàn trước cửa phòng cách ly để cung cấp suất ăn riêng, nước uống và các nhu yếu phẩm khác cho người cách ly.
Nghiêm cấm không được mang đồ dùng, vật dụng của người cách ly ra khỏi nhà.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín xã phường thị trấn chịu trách nhiệm kiểm tra.
Thẩm định về cơ sở vật chất đảm bảo đủ điều kiện cách ly tại nhà theo quy định.
Hướng dẫn nêu rõ. Hà Nội, ca mắc COVID-19 tiếp tục tăng, một bệnh viện tạm dừng tiếp nhận bệnh nhân vì có 9 F0.
Ngày 3 tháng 12, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội thông tin ghi nhận thêm 542 ca bệnh trong đó.
Cộng đồng 161, khu cách ly 236, khu phong tỏa 145 ca.
Phân bố năm.
Bệnh nhân tại 170 xã phường thị trấn thuộc 25 trên 30 quận huyện, gồm Hai Bà Trưng 81, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai 59, Đống Đa 54, Mê Linh 49, Đông Anh 38, Ba Đình 27, Gia Lâm 24, Chương Mỹ, Nam Từ Liêm 16, Long Biên 15, Thanh Oai, Sóc Sơn 14, Thường Tín 12, Thanh Xuân 10, Tây Hồ, Bắc Từ Liêm 9, Ba Vì, Hoài Đức 8, Đan Phượng 7, Phúc Thọ, Thạch Thất, Cầu Giấy 4, Quốc Oai 1.
Phân bố 161 ca cộng đồng theo quận huyện, phân bố tại 89 xã phường thuộc 23 trên 30 quận huyện. Hoàng Mai 23, Đống Đa 19, Mê Linh, Sóc Sơn 12, Đông Anh 10, Thường Tín, Hoàn Kiếm 9, Hai Bà Trưng 8, Long Biên, Gia Lâm, Tây Hồ, Thanh Oai, Hoài Đức, Chương Mỹ 6, Bắc Từ Liêm, Nam Từ Liêm 4, Ba Đình, Thanh Xuân, Phúc Thọ 3, Thạch Thất, Đan Phượng 2, Ba Vì, Cầu Giấy 1.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội năm 2021 là 12.117 ca, trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 4.833 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly là 7.284 ca.
Cùng ngày, ông Đặng Trần Chiến, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa huyện Chương Mỹ, Hà Nội cho biết, từ 12 giờ hôm nay, bệnh viện tạm dừng tiếp nhận bệnh nhân đến khám chữa bệnh, chỉ tiếp nhận những trường hợp bệnh nhân nặng cấp cứu, cấp cứu ngoại khoa, sản khoa cho đến khi có thông báo mới. Trước đó, từ
Ngày 26 tháng 11, Bệnh viện Đa khoa huyện Chương Mỹ tiếp nhận điều trị bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn huyện. Bệnh viện đã phát hiện chùm ca COVID-19 với 9 F0 là nhân viên y tế.
Chùm ca bệnh này được phát hiện ngay sau khi một nhân viên vệ sinh ngoại cảnh của bệnh viện có kết quả dương tính. Tuy nhiên, hiện chưa xác định được nguồn gốc của chùm ca bệnh này.
Bệnh viện cũng đã tiến hành khoanh vùng ca bệnh, đồng thời truy vết các F1 và xét nghiệm SARS-CoV-2 cho toàn bộ nhân viên bệnh viện, người nhà bệnh nhân tại bệnh viện.
Cùng ngày, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Hoàn Kiếm đã có thông báo tìm người trên địa bàn thành phố đã đến tòa nhà BC, Bệnh viện Phụ sản Trung ương, số 43 phố Tràng Thi trong thời gian từ ngày 18 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12.
Những người đã đến địa điểm trong thời gian như thông báo, chủ động tự cách ly tại nhà, nơi cư trú và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn hoặc CDC Hà Nội 024 1022 nhánh 2 0969 082 115 hoặc 0949 396 115 để được hướng dẫn và tư vấn.
Cơ quan chức năng khuyến cáo tất cả người dân trên địa bàn Hà Nội khi có một trong những biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác.
cần liên hệ ngay với trạm y tế phường xã nơi cư trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm sars cov hai miễn phí nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh covid mười chín